Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng về hành vi vận chuyển gần 1 tấn chất cực độc cyanua trên địa phận xã Minh Lương, huyện Văn Bàn.
Trước đó, Công an huyện Văn Bàn đã phát hiện một số đối tượng thường có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất độc hóa học độc hại về địa bàn để tách vàng từ quặng thô trái phép.
Vào tối ngày 27 tháng 3, đội cảnh sát điều tra công an huyện đã bất ngờ kiểm tra ô tô khách có biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện 18 bao tải trọng lượng 900 kg chứa hạt tinh thể màu trắng.
Lái xe là Vũ Đình Khoản, chú tỉnh Lai Châu, khai nhận là chất độc hóa học cyanur.
Khoản khai nhận trở thuê số hàng về xã Minh Lương, huyện Văn Bàn lấy tiền công.
Công an huyện Văn Bàn đang tiếp tục lấy lời khai và giám định số chất độc để.